Phúc tiếp tục chém cho đến khi nạn nhân tử vong.
Sau đó Phúc đào hố trôn xác nạn nhân, phi tang hiện trường.
Gây án xong, Phúc tắm rửa và về nhà đi ngủ.
3 ngày sau, thi thể nạn nhân được tìm thấy.
Quá trình điều tra, theo kết luận của Trung tâm Giám định Pháp y Tâm thần Đà Nẵng.
Trước, trong và sau khi gây án và hiện tại đối tượng Phúc bị hạn chế năng lực nhận thức và điều khiển hành vi.
Mắc chứng bệnh loạn dục phô bày.
Ngày 29 tháng 3 năm 2016, Tòa nhân dân tỉnh Quảng Nam mở phiên xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Lê Phúc mức án chung thân, yêu cầu đền bù số tiền hơn 130 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Nhưng phía bị hại sau đó kháng cáo.
Bị cáo Trướng Quán Dậu, chú xã Long Bình, huyện Phú Riềng.
Đã bị lệnh án 18 năm tù giam về các tội cướp tài sản, giết người.
Theo cáo trạng, tại khu vực đường liên thôn 11 xã Long Bình, huyện Bù Gia Mập.
Trướng quán dậu dùng dao bấm và khúc cây cao su chặn đường.
Khống chế chị Trần Thị Ngọc Oanh đưa vào vườn điều để cướp tiền.
Chị Oanh kêu cứu thì bị Dậu dùng dao đâm nhiều nhát vào người khiến chị Oanh tử vong, sau đó Dậu bỏ trốn.
Trên đường trốn chạy, Dậu kể lại sự việc cho Hoàng Văn Bắc, Hoàng Văn Lạng, Nguyễn Hải Nam.
Nguyễn Trung Nghĩa và Chu Văn Nam cùng ngụ xã Long Bình biết việc Dậu vừa giết người.
Nhưng các bị cáo này không trình báo cơ quan chức năng, sau đó Dậu đến cơ quan công an đầu thú.
Xác định lúc phạm tội, bị cáo Dậu chưa đủ 18 tuổi.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trướng Quán Dậu 18 năm tù về tội giết người và 3 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt 18 năm tù giam, hình phạt đối với vị thành niên.
Các đối tượng còn lại nhận mức án 3 tháng tù giam về tội không tố giác tội phạm.
Riêng bị cáo Chu Văn Nam cũng bị tuyên 3 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Trong thời gian giữa tháng 7 vừa qua, tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra một vụ cướp táo tợn vào lúc sáng sớm, khiến người dân nơi đây hết sức bàng hoàng và lo lắng.
Nhóm cướp ra tay rất lạnh lùng và quyết liệt, hòng chiếm đoạt tài sản và thoát thân.
Trong quá trình giằng co, một trong hai bị hại đã bị đối tượng chém gây thương tích.
Nhưng rất may không ảnh hưởng đến tính mạng.
Ngay sau khi xảy ra vụ cướp, lực lượng công an huyện Hớn Quản đã vào cuộc điều tra.
Truy xét thủ phạm, ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Gia đình ông Nguyễn Thanh Duyên và bà Mai Thị Cúc tại xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản.
Vẫn chưa hết bàng hoàng sau khi bị nhóm cướp đột nhập vào nhà, tấn công gia chủ.
Và cướp đi một số tài sản vào lúc rạng sáng ngày 16 tháng 7.
Khi đó chỉ có hai ông bà ở nhà và đang ngủ say, bất chợt tỉnh giấc thì thấy hai bóng người.
Đang cắt sợi dây chuyền bà Cúc đeo ở cổ.
Hoàng hồn định hô hoán thì bà bị một trong hai đối tượng dùng tay bóp cổ.
Lúc bấy giờ là cô la lên, cô nói cứu tôi với, mày mày mày lấy cái gì tôi cho mày lấy, mày đừng có giết vợ chồng tao.
Đó là la mà nó không cho la.
Nó giơ con dao lên là cô sợ quá, lại cô lại không la to, cô lại la nhỏ lại.
Cô sợ nó đâm thì cô lại la nhỏ lại.
Rồi cái thằng kia nó giật cái mùng, nó trùm cả hai ông bà lại, cả nó ở trong mùng, nó lúng túng ở trong đấy.
Rồi nó giật cái sợi dây chuyền.
Cô sợ lắm, cô bàng hoàng, cô khiếp mà tới bây giờ vẫn còn đang còn sợ.
Cướp thì xác định là mình phải chết thôi, vì có hai ông bà già yếu.
Tôi ngóc cái đầu lên thì tôi mới đánh nó một cái để rờ ra thì tóc được thì tôi mới lò ra cái vùng thì chui ra được.
Chui ra thì bắt đầu thì nó đứng lên rồi, nó đứng lên nó.
Giờ đấm này thì tôi cũng nhanh, nói chung là cũng còn thấy nhanh thì túm được cái tay nó.
Thì thấy con dao đang cầm ở đây này, sợ đâm thì tấn vào hai tay.
Đúng là hai tay rồi mới ép vào chỗ đấy, ép vào cái chỗ cái tường đấy.
Thì thằng kia nó mới nhảy ra, nó bỏ đây cô giờ tôi ra.
Thấy rõ ràng nó cầm con dao nó chém một phát.
Rất may, ông Duyên, chồng của bà, cũng kịp tỉnh giấc và chống lại hai tên cướp để cứu vợ.
Ngay sau khi nhóm cướp bỏ chạy khỏi hiện trường, ông Duyên đã điện thoại báo tin cho lực lượng công an xã Tân Hưng.
Nhận thấy tính chất manh động, liều lĩnh của nhóm cướp, công an huyện đã huy động hàng chục trinh sát hình sự và điều tra viên vào cuộc tiến hành các biện pháp điều tra, truy xét thủ phạm.
Quá trình gây án thì các đối tượng đã dùng khẩu trang.
Dùng mũ, mũ kết để mà che mặt.
Thì từ những cái cơ sở mà đánh giá dấu vết hiện trường, cái đường vào của nhà bị hại và các cái mối quan hệ thì chúng tôi đã hình dung ra một cái điểm là có nhiều khả năng là đối tượng có mối quan hệ gia đình là gây án ở khu vực này.
Các điều tra viên đã xác định được ba đối tượng gây án.
Gồm Mai Thế Sơn, 22 tuổi, ngụ tại ấp 3, xã Tiến Thành, thị xã Đồng Xoài, là cháu ruột của nạn nhân.
Trần Đình Minh, 25 tuổi, ngụ tại ấp 2 xã Long Hưng, huyện Phú Riềng.
Và Trương Minh Hoàng, 25 tuổi, ngụ tại thôn Tân Lực, xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, thuộc tỉnh Bình Phước.
Sau hơn 6 ngày truy xét tại nhiều địa phương và đến ngày thứ bảy, lực lượng chức năng mới bắt được Sơn cùng Minh đang lẩn trốn ở vùng đồi núi thuộc xã Đắc Ngo, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Ngay sau đó đối tượng Hoàng cũng bị bắt khẩn cấp tại nhà. Rủ lúc đó là đi không có tiền, kêu chứ thôi giờ không có tiền, mai chẳng có tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hớn Quản đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Sơn, Minh và Hoàng để điều tra về hai tội trộm cắp tài sản và cướp tài sản.
Ngáo đá, xông vào nhà dân, khống chế những người sống trong nhà, một đối tượng vừa bị lực lượng công an thành phố Trà Vinh bắt giữ.
Đối tượng tên Trần Bảo Phương có biểu hiện phê ma túy đã xông vào ngôi nhà của ông Thạch Nhuông tại khóm 2, phường 8, thành phố Trà Vinh.
Tại đây Phương dùng búa đập phá cửa kính và dùng kéo, lưỡi hái khống chế vợ chồng ông Nhuông và hai người con gái.
Tuy nhiên ông Nhuông cùng vợ và một người con gái nhanh chân chạy thoát ra ngoài.
Riêng chị Thạch Thị Thanh Dung, 25 tuổi, bị bại liệt nằm trên giường nên đã bị Phương dùng hung khí khống chế.
Nhận được tin báo, công an thành phố Trà Vinh nhanh chóng đến hiện trường tổ chức lực lượng bao vây và kịp thời khống chế đối tượng, thu giữ hung khí gây án.
Kết quả kiểm tra cho thấy Phương đã sử dụng ma túy trước khi gây án.
Còn tại Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Đinh Văn Chính, chú huyện.
Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Qua một thời gian dài trinh sát nắm tình hình, vào hồi 22 giờ ngày 29 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Cao Lộc phối hợp với đồn biên phòng Ba Sơn tổ chức bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng Đinh Văn Chính.
Qua khám xét, tổ công tác phát hiện 132 gói nhỏ heroin, hai khẩu súng tự chế, một quả lựu đạn và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Đinh Văn Chính khai nhận trước đó ngày 28 tháng 7, tại khu vực biên giới Việt Trung, Chính đã gặp một người đàn ông quốc tịch Trung Quốc không rõ địa chỉ, tên tuổi và đã đưa 1.500 nhân dân tệ để mua số ma túy trên. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Nghiện ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Ngô Thanh Tâm sinh năm 1964 vừa bị cơ quan công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên ra quyết định khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Do mâu thuẫn cá nhân từ trước nên vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 25 tháng 7 năm 2016, Tâm đã đến trước cửa nhà ông Đào Hồng Thắng ở cùng thôn chửi bới dẫn đến xô xát.
Trong lúc giằng co với ông Thắng, Tâm đã đưa cánh tay quấn tấm vải màu đen lên trời. Sau đó mọi người nghe thấy một tiếng nổ rất to giống như tiếng súng nên hoảng sợ bỏ chạy.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã phối hợp với công an xã Trung Hòa có mặt tại hiện trường.
Cùng ngày, tổ công tác công an huyện Yên Mỹ đã tiến hành khám xét nơi ở và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Ngô Thanh Tâm về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tại nhà và trên người đối tượng, tổ công tác thu giữ 4 khẩu súng, 10 viên đạn, 2 dùi cui, gần 2 gram ma túy đá cùng nhiều vật chứng có liên quan.